Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp cựu Chủ tịch Thượng viện Malaysia Tan Sri Dato Michael Cheng Wing Sung đang có chuyến thăm Việt Nam.
Vui mừng chào đón ngài Chang Wing Sung thăm Việt Nam, Thủ tướng cho biết Việt Nam đang trong quá trình đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, tập trung nỗ lực tái cơ cấu nền kinh tế và đổi mới mô hình tăng trưởng.
Việt Nam xác định thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại với các nước ASEAN, trong đó có Malaysia, là một hướng ưu tiên.
Các dự án hợp tác của Malaysia đem lại lợi ích không chỉ cho doanh nghiệp hai nước mà còn góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội mỗi nước.
Trong đó có dự án khu công nghiệp Đà Nẵng và khu dân cư Phúc Lộc Viên tại quận Sơn Trà, Đà Nẵng, một dự án liên doanh giữa công ty Masada Land và Quỹ đầu tư phát triển thành phố Đà Nẵng.

Phát triển nhiều khu dân cư. Do đó, ngài Cheng Wing Sung mong muốn được tham gia các dự án phát triển đô thị, khu dân cư ở Đà Nẵng, mong trở thành đối tác tốt của Đà Nẵng nói riêng và Việt Nam nói chung.